Ăn thua bằng tiền. Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối các đối tượng đã bỏ chạy, nhưng Bình cùng với 30 đối tượng khác đã bị bắt giữ. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm trên 200 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 6 xe ô tô, 12 xe máy và nhiều tang vật khác. Tiến hành khám xét, lực lượng công an đã tiếp tục tạm giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt trong người các đối tượng và khoảng 50 điện thoại di động các loại. Hiện nay vụ việc đã được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý nghiêm minh.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
lệnh truy nã
Hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.